Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, theo nghị định mới nhất vừa được chính phủ ban hành.
Các mức phạt vi phạm giao thông sẽ được tăng nặng.
Đáng chú ý là lần này không chỉ có xe máy mà ngay cả người đi xe đạp thì cũng có thể phải chịu mức phạt.
Nếu như có nồng độ cồn trong người.
Cụ thể là đối với người đi xe đạp, xe đạp điện vi phạm nồng độ cồn với mức phạt từ 80 đến 600 nghìn đồng.
Tùy vào nồng độ cồn đo được.
Đối với xe máy thì chỉ cần có nồng độ cồn trong người thì đã bị coi là vi phạm.
Mức phạt thấp nhất là 2 triệu đồng và cao nhất có thể lên tới 8 triệu đồng.
Còn đối với ô tô thì mức phạt đối với trường hợp người lái vi phạm nồng độ cồn có thể lên tới mức 40 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng thay vì mức phạt là 4 đến 6 tháng như trước đây.